Tối qua ngày 3 tháng 3 tại xã Hồng Quang, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đã diễn ra lễ hội nhảy lửa truyền thống của người Pà Thẻn.
Đây là lễ hội truyền thống độc đáo của người Pà Thẻn, được tổ chức vào ngày 16 tháng Giêng hàng năm để tạ ơn thần linh phù hộ cho một năm mùa màng tốt tươi, cuộc sống ấm no, dân bản khỏe mạnh, không ốm đau bệnh tật.
Lễ hội nhảy lửa của đồng bào dân tộc Pà Thẻn được bắt đầu bằng việc thầy cúng của người Pà Thẻn làm lễ cầu khấn thần linh với mong muốn được thần linh che chở, tổ tiên bảo vệ cho những thành viên trong gia đình.
Tham gia nhảy lửa chỉ dành cho các chàng trai và phải được thầy mo làm phép nhập ma trước khi nhảy lửa.
Sau khi nghi thức cúng tế kết thúc, các chàng trai Pà Thẻn bắt đầu tham gia lễ hội nhảy lửa.
Họ nhảy múa trên đống than hồng rực trong vòng 3 đến 4 phút mà không hề sợ hãi.
Hay cảm thấy bỏng rát giữa sự hò reo, cổ vũ của hàng nghìn khán giả.
Hôm nay tôi quyết định tham gia nhảy lửa là để bảo tồn, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc của bản Thẻn.
Cũng vui để cho đi góp cho dân tộc Pà Thẻn mình có lễ hội nhảy lửa để cả huyện, cả nước mình cùng nhau xem là.
Theo quan niệm của đồng bào dân tộc Pà Thẻn.
Thì ngọn lửa tượng trưng cho sự sống, sự ấm no hạnh phúc và không thể thiếu trong đời sống của đồng bào dân tộc Pà Thẻn.
Khi lửa đã tàn, than đã nguội, thầy cúng lại tiếp tục làm lễ tiễn thần linh về trời.
Những người tham gia nhảy lửa như không hề gì, trên cơ thể họ không để lại một chút thương tích nào.
Mọi việc, mọi nhà được an vui, khỏe mạnh, đời sống ngày càng phát triển.
Và đây là một cái lễ hội hết sức huyền bí và độc đáo, thu hút du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài đến tìm hiểu và khám phá.
Và thời gian tới chúng tôi xác định là cái lễ hội nhảy lửa của dân tộc Pà Thẻn là một cái sản phẩm du lịch độc đáo.
Để huyện tiếp tục khôi phục phát triển và để phục vụ cho cái việc phát triển du lịch của huyện Lâm Bình.
Hiện nay đồng bào dân tộc Pà Thẻn ở tỉnh Tuyên Quang có 150 hộ với 686 nhân khẩu, sống tập trung chủ yếu ở xã Hồng Quang, huyện Lâm Bình.
Và là dân tộc thiểu số đông thứ 8 trong tỉnh Tuyên Quang.
Tỉnh Tuyên Quang đang từng bước xây dựng lễ hội nhảy lửa trở thành sản phẩm du lịch đặc thù để thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Muốn khám phá văn hóa độc đáo của dân tộc Pà Thẻn đến với tỉnh Tuyên Quang trong mỗi dịp Tết đến xuân về.